Thưa quý vị, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 25 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong phiên làm việc sáng ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc giải trình.
Tiếp thu, chỉnh lý dự án luật đất đai sửa đổi.
Qua thảo luận, vấn đề liên quan đến phương pháp định giá đất đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Trình bày báo cáo, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh cho biết.
Dự thảo sửa đổi luật đất đai theo hướng bỏ xác định giá đất theo thị trường vì cho rằng khó khả thi.
Qua thảo luận, đa số các đại biểu đề nghị dự án luật cần quy định rõ các phương pháp định giá đất cụ thể.
Tránh cách áp dụng phương pháp khác nhau dẫn đến nguồn nhân gây tranh chấp khiếu kiện.
qua thảo luận đa số các đại biểu đề nghị dự án luật cần quy định rõ các phương pháp định giá đất cụ thể

Liên quan đến vấn đề này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị phải quy định rõ ràng hơn.
Về nguyên tắc và phương pháp xác định giá đất để Quốc hội thảo luận và cho ý kiến.
Đặc biệt, các quy định về bảng giá đất vẫn chưa ngã ngũ. Đây là vấn đề cần được tiếp tục hoàn thiện.